Nhân kỷ niệm các ngày lễ lớn của dân tộc là Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Từ ngày 22 tháng 8 đến ngày 26 tháng 8 tại công viên Thống nhất Hà Nội.
Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức Hội sách mùa thu hai nghìn.
Đây là lần thứ ba Hội sách mùa thu được tổ chức nhằm xây dựng chuỗi hoạt động văn hóa gắn liền với sách.
Mang tính thường kỳ, xuyên suốt, tăng cường sự gắn kết chặt chẽ giữa người đọc với sách.
Hướng tới xây dựng một xã hội học tập, một nét đẹp trong đời sống xã hội nói chung và thủ đô Hà Nội nói riêng.
Hội sách mùa thu lần này thu hút sự tham gia của khoảng 50 đơn vị xuất bản, phát hành, giáo dục đào tạo với khoảng gần 60 gian hàng.
Trong khuôn khổ hội sách, nhiều hoạt động giao lưu độc giả, tác giả, giới thiệu sách mới xuất bản.
Và các chương trình mang tính chất giáo dục, các hoạt động vui chơi giải trí.
Lồng ghép với nội dung cổ vũ, khuyến khích phong trào đọc sách.
Hướng tới đối tượng thiếu nhi và bạn đọc nhỏ tuổi được tổ chức như.
Tọa đàm để con là một em bé nhân hậu, chương trình giao lưu, nuôi dạy em bé song ngữ.
Hội sách mùa thu năm nay còn có các hoạt động mang tính nhân văn như.
Chương trình quyên góp sách cũ tặng các em học sinh trong dự án tủ sách vùng cao.
Góp phần xây dựng 1.000 tủ sách cho các em nhỏ vùng cao Tả Gia Khâu, Mường Khương, Lào Cai.